Mặc đồng phục giả dạng tài xế xe công nghệ để thực hiện cướp giật tài sản.
Đây là thủ đoạn phạm tội mới xảy ra liên tiếp tại địa bàn tp Hcm trong thời gian vừa qua.
Hình ảnh này được camera an ninh ghi lại vào sáng ngày 16 tháng 11.
Tại đường Kha Vạn Cân, quận Thủ Đức.
Thời điểm này, chị Trà Giang dừng xe trước nhà đợi gia đình mở cửa.
Thì một đối tượng mặc áo ráp chạy xe tới vờ hỏi đường.
Khi nạn nhân rời xe máy để chỉ dẫn đường.
Thì một đối tượng khác đã nhanh chóng lấy xe tẩu thoát.
Còn đây là trường hợp khác.
Dừng xe bấm điện thoại.
Tại đường 5B, phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân.
Thanh niên này bất ngờ bị hai thanh niên chạy xe máy áp sát.
Đối tượng cầm lái mặc áo ráp.
Lao đến giật điện thoại trên tay nạn nhân.
Khi thấy chống cự, liền rút dao đe dọa.
Và dùng bình xịt hơi cay tấn công nạn nhân trước khi cướp xe.
Những đối tượng này là mặc đồng phục của Grab.
Và tiến hành là dàn dựng những cái cảnh, cái bối cảnh.
Để mà tạo cái sự sơ hở cho chủ tài sản.
Từ đó lấy cắp tài sản.
Thì rõ ràng đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Và có dấu hiệu hình sự về tội trộm cắp tài sản.
Nhu cầu đồng phục cho tài xế công nghệ tăng cao.
Trên địa bàn tp hcm đã xuất hiện hàng loạt các điểm bán hàng ăn theo.
Và cũng từ đây, việc trang bị đồng phục.
Để giả dạng lái xe công nghệ quá dễ dàng.
Hệ thống bán áo trong công ty.
Nó đang bị lỗi máy.
Cho nên là không có mua cho công ty.
Nay chị phải mua ở ngoài chị mặc.
Cái giả thì thật sự mình cũng chẳng biết ai là giả thật đâu.
Vì người ta cũng mặc áo ráp như vậy mà.
Mình đâu biết được.
Tôi nghĩ là khó phân biệt á.
Tại vì nón rồi.
Áo khoác có thể mua ở bất kỳ đâu.
Chứ không phải là cứ làm trong Grab là mới có được phát.
Chỉ riêng rap.
Mỗi ngày thực hiện hàng trăm ngàn chuyến xe trên khắp Việt Nam.
Nhờ 190.000 đối tác tài xế xe công nghệ.
Mà trong đó phần lớn là tài xế xe ôm.
Chính sự quản lý chưa chặt chẽ.
Đã tạo cơ hội cho đối tượng xấu trà trộn.
Mạo danh tài xế xe công nghệ.
Để phạm tội gây mất an ninh trực tự.
Do vậy, trong khi chờ động thái.
Chấn chỉnh quyết liệt của cơ quan chức năng.
Người dân cần đề cao cảnh giác.
Để bảo vệ an toàn cho bản thân.